Trong khuôn khổ hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2019 tỉnh Nghệ An, sáng nay tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Đã diễn ra lễ khai trương đường bay Vinh Bangkok và đưa nhà ga quốc tế Cảng hàng không Vinh vào khai thác.
Với vị trí trung tâm có tầm chiến lược của cảng hàng không Vinh, việc mở đường bay Vinh Bangkok là tiền đề tất yếu.
Nhằm phát huy tiềm năng khai thác du lịch quốc tế, đồng thời tạo điều kiện thu hút đầu tư du lịch.
Phát triển kinh tế xã hội của vùng Bắc Trung Bộ nói chung, đặc biệt là tỉnh Nghệ An và các tỉnh lân cận là Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Không chỉ đẩy mạnh tính liên kết vùng Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh trong việc xây dựng và phát triển các sản phẩm du lịch trong nước và ngoài nước.
Việc mở đường bay Vinh Bangkok đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ trong chiến lược địa phương hóa tour Thái.
Bằng những chuyến bay thẳng từ các tỉnh đến Bangkok của Viettravel.
Chuyến bay đầu tiên tại nhà ga quốc tế Cảng hàng không quốc tế Vinh khởi hành trong ngày 23 tháng 2.
Thời gian bay khoảng 1 giờ 40 phút không nối chuyến, sử dụng loại máy bay A321 và tương đương.